Bên cạnh đó, 100 cán bộ chiến sĩ công tác tại nhiều đơn vị trực thuộc Công an tỉnh Nghệ An.
Đã qua đào tạo bồi dưỡng về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng đã được lệnh tăng cường cho huyện Diễn Châu.
Hiện lực lượng công an đang cùng với quân đội, y tế và các đơn vị liên quan.
Nỗ lực không quản ngày đêm, khẩn trương truy vết, phong tỏa các địa bàn.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch, bảo đảm an ninh trật tự.
Khu vực cách ly, chốt chặn kiểm soát dịch.
Đồng chí được tăng cường là số cán bộ chiến sĩ đã được Công an tỉnh Nghệ An.
Đào tạo các kiến thức và kỹ năng cần thiết về công tác phòng chống dịch.
Trong số 100 cán bộ chiến sĩ này có nhiều đồng chí là cán bộ nữ.
Sự tăng cường lực lượng kịp thời này sẽ góp phần cùng huyện Diễn Châu.
Triển khai tốt hơn công tác phòng chống dịch, quyết không để dịch bệnh lan.